nhưng cũng từng ấy năm trôi qua
bà đã mở lòng thanh thản bởi đã nhận được lời xám hối
ẩn hận của những người đã gây ra nỗi đau
Nhưng cũng từng ấy năm trôi qua, bà đã mở lòng, thanh thản bởi đã nhận được lời sám hối, ân hận của những người đã gây.
Những con đường khang trang, những ngôi nhà cao tầng mọc lên ở vùng đất vốn xưa kia là hố bom đạn.
Và vết thương khó hàn của vụ thảm sát ngày 16 tháng 3 khi lính Mỹ tàn sát 504 thường dân vô tội.
Sau chiến tranh, cuộc sống của bà con làng Sơn Mỹ, xã Tịnh Khê gặp nhiều khốn khó.
Tuy nhiên, nhờ những chính sách hỗ trợ kịp thời của Đảng và Nhà nước đã giúp cho bà con nông dân phát triển sản xuất.
Nhiều dự án cũng đã được đầu tư nhằm phát triển hạ tầng cho vùng quê Sơn Mỹ.
50 năm sau ngày đau thương, vùng quê Sơn Mỹ đã phát triển từng ngày.
Toàn xã hiện có hơn 360 tàu thuyền đánh bắt hải sản.
Sản lượng đánh bắt hàng năm là hơn 6.
năm hai nghìn mười năm xã tịnh khê đạt chuẩn nông thôn mới
Là tôi làm bằng cách nào cho bằng người.
năm hai nghìn mười năm xã tịnh khê đạt chuẩn nông thôn mới và là số một trong số nông thôn mới
Năm 2015, xã Tịnh Khê đạt chuẩn nông thôn mới và là xã nông thôn mới điển hình của tỉnh Quảng Ngãi.
Để phấn đấu trở thành phường trọng điểm của thành phố Quảng Ngãi vào năm 2020.
Xã Tịnh Khê tiếp tục thực hiện các nghị quyết về tăng trưởng kinh tế.
Đẩy nhanh tốc độ chuyển dịch cơ cấu cây trồng và nâng cao thu nhập cho người dân.
Đối với Tịnh Khê thì phải nói thẳng là bây giờ cơ bản làm gì đó làm.
Mà Đảng bộ xác định là phải phát triển kinh tế là đi đầu, và phát triển kinh tế đi đầu thì để cho cái.

Nỗi đau của chiến tranh. Thế nhưng tất cả đều được người dân Sơn Mỹ hóa giải.
Biến thành động lực xây dựng lại vùng quê chủ phú.
Bước qua nỗi đau trong mỗi người sẽ biết quý giá trị của hòa bình, tự do và hạnh phúc hôm nay.
Tiếp theo chương trình, kho bạc nhà nước huy động được 34.000 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
từ tháng năm năm hai nghìn mười năm
Có 10 tỷ tiền vốn đăng ký, doanh nghiệp mới được tham gia bán hàng đa cấp.
Từ đầu năm đến nay, kho bạc nhà nước đã huy động được 34.000 tỷ đồng trái phiếu chính phủ.
Tương đương hơn 75% kế hoạch phát hành trong quý I.
Báo cáo mới đây của công ty chứng khoán Bảo Việt cho thấy.
Tuần từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 9 tháng 3, Kho bạc Nhà nước đã tổ chức gọi thầu với hai loại kỳ hạn.
Năm và 30 năm.
Khối lượng gọi thầu cho hai loại kỳ hạn trên đều ở mức 2 tỷ đồng.
Từ đầu năm đến nay, kho bạc nhà nước đã huy động được 34.000 tỷ đồng, trái phiếu chính phủ.
Trong đó, lượng đặt thầu cho kỳ hạn 20 năm gấp 1,96 lần giá trị gọi thầu.
Với tỷ lệ trúng thầu đạt 99% ở mức lãi suất 5,1.
Lượng đặt thầu cho kỳ hạn 30 năm gấp 1,68 lần giá trị gọi thầu.
Với tỷ lệ trúng thầu đạt 96%, mức lãi suất 5,39%.
Theo công ty này, thanh khoản hệ thống ngân hàng dồi dào trong các tuần sau Tết.
Là nguyên nhân chính giúp các phiên đấu thầu thành công.
Trong khi chờ chính phủ ban hành nghị định quy định tiêu chuẩn định mức sử dụng xe ô tô.
Thay thế quyết định số 32/2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính yêu cầu các đơn vị địa phương không sử dụng vốn vay ODA.
Vốn vay ưu đãi, vốn vay thương mại để mua sắm xe ô tô.
Đây là một trong những nội dung tại công văn vừa được Bộ Tài chính.
Gửi các bộ ngành địa phương nhằm hướng dẫn việc mua sắm tài sản công.
Từ nguồn ngân sách nhà nước năm 2018.
Bộ Tài chính yêu cầu chỉ với dự án viện trợ không hoàn lại của nước ngoài có hiệp định.
Đã được ký kết quy định cụ thể về chủng loại, số lượng, mức giá mua xe ô tô.
Thì việc mua xe phục vụ hoạt động của dự án thực hiện theo hiệp định.
Với việc mua sắm xe ô tô phục vụ công tác trong khi chờ chính phủ ban hành nghị định.
Quy định tiêu chuẩn, định mức sử dụng xe ô tô.
Lãnh đạo ngành tài chính cũng đề nghị các cơ quan, tổ chức, đơn vị, ban quản lý dự án.
Không thực hiện mua sắm xe theo tiêu chuẩn, định mức quy định.
Tại các quyết định trước ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Sau khi Chính phủ ban hành nghị định, các bộ, cơ quan trung ương và địa phương.
Được yêu cầu ra soát, sắp xếp lại xe ô tô hiện có.
Điều chuyển xe từ nơi thừa sang nơi thiếu.
Theo thống kê của Cục Quản lý Cạnh tranh, Bộ Công Thương.
Trong năm 2017, cơ quan này đã tiếp nhận và xử lý.
Khiếu nại của người tiêu dùng.
Ngày 15 tháng 3 là ngày quyền của người tiêu dùng Việt Nam.
Đây là năm thứ ba kể từ năm 2016 khi ngày này được công nhận.
Và các tổ chức bảo vệ người tiêu dùng bắt đầu triển khai các hoạt động.
Bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Trong năm ngoái, 1.400 khiếu nại của người tiêu dùng.
Đã được Cục Quản lý Cạnh tranh tiếp nhận và xử lý.
thông qua tổng đài tư vấn miễn phí một nghìn tám trăm linh sáu nghìn tám trăm ba mươi tám
Các tổng đài viên đã tiếp nhận và trả lời 3.245 cuộc gọi.
Trong đó có 999 cuộc gọi liên quan đến giải quyết khiếu nại.
Và phản ánh vi phạm quyền lợi người tiêu dùng.
Các ngành hàng được phản ánh khiếu nại nhiều nhất là nhóm hàng hóa tiêu dùng.
Đồ điện tử gia dụng và điện thoại viễn thông.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là hai đơn vị có nhiều khiếu nại nhất.
Với tỷ lệ tương ứng là 37% và.
Kể từ tháng 5 năm 2018, các tổ chức đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Phải có vốn điều lệ từ 10 tỷ đồng trở lên.
Đây là một trong 7 điều kiện được Nghị định 40 vừa được Chính phủ ban hành về quản lý hoạt động kinh doanh đa cấp.
Theo nghị định, doanh nghiệp bán hàng đa cấp có trách nhiệm mở tài khoản ký quỹ và ký quỹ một khoản tiền tương đương 5% vốn điều lệ.
Nhưng không thấp hơn 10 tỷ đồng tại một ngân hàng thương mại hoặc chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Khoản tiền ký quỹ được ngân hàng phong tỏa trong suốt thời gian hoạt động của doanh nghiệp.
Bên cạnh đó, người tham gia bán hàng đa cấp có quyền trả lại hàng hóa đã mua từ doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Bao gồm cả hàng hóa được mua theo chương trình khuyến mại trong thời hạn 30 ngày kể từ ngày nhận hàng.
Tổng giá trị hoa hồng, tiền thưởng và lợi ích kinh tế khác, bao gồm cả lợi ích được hưởng theo chương trình khuyến mại.
Trả cho người tham gia bán hàng đa cấp trong một năm.
Quy đổi thành tiền không được vượt quá 40% doanh thu bán hàng đa cấp trong năm đó của doanh nghiệp bán hàng đa cấp.
Tình trạng triều cường dâng cao gây xâm thực tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận tiếp tục diễn biến phức tạp.
Khi sóng biển ngày càng ăn sâu vào khu dân cư, gây thiệt hại về nhà cửa và uy hiếp tính mạng con người.
Tại khu vực thôn Tiến Đức, xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Liên tiếp những ngày qua, triều cường và sóng biển.
Đã làm hơn 1.000 mét chiều dài bờ biển bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều đoạn, sóng biển đã khoét sâu vào đất liền.
Nhiều ngôi nhà bị sóng đánh sập, trơ móng, ngã đổ ngổn ngang.
Các hộ dân trong khu vực này đã phải huy động tối đa lao động để đắp bao cát, phủ bạt vào móng nhà.
Tuy nhiên, mọi nỗ lực đều không thể chống lại tốc độ xâm thực của nước biển.
Chỉ sau một đêm, tất cả bao cát vải bạt đều bị sóng cuốn trôi.
Chỉ từ tháng 1 năm 2018 đến nay.
Đã có hơn 20 căn nhà bị đánh sập.
Và cuốn trôi.
Hiện còn khoảng 60 căn nhà tại đây đang phải đối mặt với nguy cơ sạt lở rất lớn.
Để hạn chế thiệt hại.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã chỉ đạo xây dựng công trình kè mềm dài 500 mét để ngăn sóng.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai.
Do thời tiết sóng biển dâng cao và địa hình phức tạp đã làm chậm tiến độ thi công.
Thời điểm trước và sau Tết Nguyên đán là lúc ngư dân Quảng Trị vươn khơi dài ngày.
Để đánh bắt xa bờ.
Tuy nhiên, do điều kiện thời tiết không thuận lợi.
Biển động kéo dài và trữ lượng thủy sản đang trong giai đoạn phục hồi sau sự cố môi trường biển.
Nên sản lượng đánh bắt của bà con ngư dân thấp hơn những năm trước đây.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Gia đình ông Bùi Đình Chiến vừa đóng mới con tàu vỏ thép công suất hơn 800 cv.
Theo Nghị định 67 của Chính phủ.
Thế nhưng từ khi đưa vào sử dụng.
Con tàu vẫn chưa phát huy hết công năng của mình.
Do sản lượng hải sản bị sụt giảm, chi phí mỗi chuyến biển lại cao.
Nên ông Chiến đành phải neo tàu tại bến nhiều tháng nay. Các năm trước đây làm cũng đạt, nhưng mà năm nay thì có gì vì là mùa vụ quá bức cần hành quá thất thường đi, vậy là có gì với biến đổi khí hậu giống như năm vừa rồi đây có kéo lê dài đến 16 cơn bão thì thành ra là tất cả mọi vì do thời tiết mà tàu của chúng tôi có thể là nghỉ hoạt động nhiều, thành ra là cái thu nhập sản lượng và cái tài sản.
Tại cảng cá Cửa Việt, số lượng tàu đánh bắt xa bờ vào cập cảng bán cá cho thương lái.
Không nhộn nhịp như những năm trước đây.
Chủ yếu ngư dân khai thác được các loại cá ven bờ như cá cơm, cá trích.
Còn các loại cá có giá trị kinh tế cao hơn như cá mú, cá thu, cá ngừ, cá bè thì ít hơn mọi năm.
Theo nhiều ngư dân, sản lượng hải sản chỉ đạt từ 60 đến 70% so với những năm trước.
Chúng tôi nhận định là năm nay đặc biệt là đối với cá mất mùa.
Những năm trước là năm nay mất mùa, nguyên nhân thì thế nào thì không rõ.
Nhưng mà hiện tại qua thống kê rồi qua tìm hiểu bà con ngư dân sản xuất trên biển.
Thì hầu như tất cả các ngư trường đều con cá, các loài hải sản đều giảm.
Các cái ngư trường xa của bà con cũng rất là hạn chế.
Cho nên là cái sản lượng đối với khai thác biển nói chung.
Và đặc biệt là đối với vụ cá thu cũng có nhiều khó khăn.
Trong thời gian tới thì cùng với việc chỉ đạo thì chúng tôi sẽ tiếp tục tham mưu.
Cho tỉnh hướng dẫn để làm sao.
Tổ chức tốt cho đội tàu, nhất là khai thác xa bờ để đánh bắt ngày càng hiệu quả hơn.
Tỉnh Quảng Trị hiện có hơn 2.300 tàu thuyền, trong đó tàu đánh bắt xa bờ hơn 220 chiếc.
Sau vụ cá Bắc không được như mong đợi.
Các tàu xa bờ đang chuẩn bị cho đợt khai thác cá vụ nam năm hai nghìn hai mươi.
Đây là vụ khai thác biển chính trong năm của ngư dân Quảng Trị.
Cùng với sự hỗ trợ của các cấp ban ngành.
Hy vọng những chuyến biển trong năm 2018 sẽ gặp nhiều thuận lợi.
Giúp bà con ngư dân cải thiện đời sống kinh tế.
Từ sau bão số 12 năm 2017 đến nay.
Thực trạng tôm hùm mắc bệnh sữa, khó lột xác và chết rải rác.
Vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại ở Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Vùng nuôi tôm hùm tập trung lớn hàng đầu cả nước.
Cho dù người nuôi đã dùng đủ các biện pháp để cứu chữa, giảm thiệt hại.
Kể cả áp dụng phác đồ điều trị bệnh sữa do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn công bố.
Nhưng lượng tôm hùm chết tại đây vẫn tiếp tục tăng.
Nhiều ngày qua, hôm nào ông Lộc cũng lặn xuống nước kiểm tra lồng tôm.
Vớt lên mỗi ngày từ 2 đến 3 con tôm hùm sao chết.
Không chỉ vậy, nhiều con tôm khác đang tiếp tục bị mắc bệnh sữa.
Tôm được ông Lộc thả nuôi cách đây khoảng một năm.
Trọng lượng mỗi con đạt từ 0,4 đến 0,7 kg.
Với giá tôm hùm là 1,6 triệu đồng một kg như hiện nay.
Mỗi con bị chết, người nuôi tôm thiệt hại trên dưới 1 triệu đồng.
Theo những người nuôi tôm hùm trên vịnh Xuân Đài.
Hiện tượng tôm bỏ ăn, chết rải rác diễn ra từ ngay sau bão số 12 năm 2017.
Lo ngại hơn là mặc dù họ đã dùng mọi cách để chữa trị.
Nhưng tỷ lệ tôm chết ngày càng tăng.
Kết quả quan trắc môi trường mới nhất của Trung tâm giống và Kỹ thuật Thủy sản tỉnh Phú Yên cho thấy.
Nước vùng nuôi tôm hùm ở Vịnh Xuân Đài, thị xã Sông Cầu đang bị ô nhiễm nặng.
Lượng oxy hòa tan thấp, hàm lượng các chất hữu cơ tăng rất cao.
Là nguyên nhân chính làm tôm hùm nuôi trong lồng bị suy kiệt.
Trong khi đó, nguồn nước bị ô nhiễm là điều kiện thuận lợi để các loài tảo.
Ký sinh trùng phát triển mạnh, bám vào mang tôm, làm giảm chức năng hô hấp và chết.
Trung tâm đã gửi cái thông báo kết quả quan trắc môi trường đến các vùng nuôi bà.
Các cơ quan chức năng cũng như thông tấn báo chí về cái nguy cơ diễn biến.
Và cái môi trường năm 2018 đối với vùng nuôi tôm hùm lồng bè tập trung thì có khả năng diễn biến xấu và rất phức tạp.
Theo Trung tâm Giống và Kỹ thuật Thủy sản tỉnh Phú Yên, những ngày tới.
Nhiệt độ tăng cao do nắng nóng, lượng oxy hòa tan trong nước sẽ xuống thấp.
Nguy cơ dịch bệnh trên tôm hùm tiếp tục gia tăng.
Các chuyên gia cho rằng.
muốn kiểm soát
Kiểm soát dịch bệnh trên tôm hùm, trước hết phải kiểm soát tốt môi trường nuôi.
Tuy nhiên, hiện nay mật độ lồng bè nuôi tôm hùm ở Vịnh Xuân Đài đã vượt hơn gấp đôi.
So với quy hoạch của tỉnh Phú Yên nên rất khó xử lý.
Tối 15 tháng 3 tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam và Ban Thanh niên Quân đội.
Đã tổ chức lễ công bố tuyên dương cho các cá nhân được bình chọn là gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân.
Và 12 gương mặt trẻ triển vọng toàn quân năm 2015.
Lễ tuyên dương gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân là hoạt động thường niên của Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tổ chức vào dịp kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Qua đó, động viên khích lệ tuổi trẻ toàn quân phát huy thành tích, xung kích hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Góp phần xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hội đồng bình chọn gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân.
Đã bình chọn 10 gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân và 12 gương mặt trẻ triển vọng toàn quân.
Đây đều là những điển hình nổi bật trên các lĩnh vực huấn luyện sẵn sàng chiến đấu, khoa học kỹ thuật, học tập, thể thao, y dược, lao động sản xuất.
Trong số các cá nhân xuất sắc được vinh danh lần này, người trẻ nhất là 20 tuổi và lớn nhất là 34 tuổi.
Đặc biệt, trong 10 gương mặt trẻ tiêu biểu toàn quân, có hai người là gương mặt trẻ Việt Nam tiêu biểu năm 2015.
Để phòng chống dịch bệnh trên địa bàn thành phố Hà Nội trong năm nay.
Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố phối hợp với các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã, các bệnh viện trên địa bàn.
Triển khai hệ thống giám sát trọng điểm 5 bệnh truyền nhiễm.
Năm loại bệnh được giám sát trọng điểm gồm sốt xuất huyết, dengue, Zika, sởi, rubella, viêm phổi nặng do virus.
Giám sát trọng điểm côn trùng truyền bệnh sốt xuất huyết dengue, Zika.
Năm qua trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Có sự gia tăng của bệnh sốt xuất huyết, sởi, ho gà, nhiễm khuẩn do liên cầu lợn.
Số ca mắc bệnh truyền nhiễm lên tới hơn 43.000 ca.
Trong đó các ca tay chân miệng, viêm mảng não do não mô cầu luôn thường trực với số mắc cao.
Đặc biệt là khoảng trống tiêm chủng trong nhiều năm qua.
Cùng với tỷ lệ tiêm chủng đầy đủ, đúng lịch còn thấp là yếu tố thuận lợi cho việc xuất hiện.
Bùng phát trở lại các bệnh có vaccine phòng trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Chính vì vậy, Sở Y tế Hà Nội nhận định trong năm 2018.
Các bệnh truyền nhiễm ở Hà Nội sẽ vẫn có diễn biến phức tạp.
Việc giám sát sẽ tiến hành đồng bộ trên các bệnh nhân, giám sát côn trùng và động vật y học.
Giám sát tác nhân gây bệnh, giám sát môi trường và các yếu tố nguy cơ.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 3 tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai đề án y tế cơ sở.
Thực hiện mô hình điểm trạm y tế xã phường giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Để trao đổi phổ biến những quy định hướng dẫn mới.
Liên quan đến hoạt động của trạm y tế xã trong tình hình mới.
Đề án xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở trong tình hình mới giai đoạn 2018.
Hướng tới mục tiêu đổi mới tổ chức bộ máy, cơ chế hoạt động, tài chính của y tế cơ sở.
Phát triển nguồn nhân lực, bảo đảm cung ứng đầy đủ các dịch vụ chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Khám chữa bệnh cho từng người dân trên địa bàn.
Cung ứng dịch vụ lồng ghép giữa dự phòng và điều trị giữa các cơ sở.
Góp phần giảm quá tải cho các bệnh viện tuyến trên.
Bảo đảm công bằng, hiệu quả trong bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Bộ Y tế đã lựa chọn 26 trạm y tế xã thuộc 8 tỉnh để xây dựng mô hình điểm.
Theo đó, mỗi tỉnh tham gia sẽ lựa chọn ra 3 trạm tại 3 vùng.
Phân loại theo mức độ khó khăn của người dân trong tiếp cận dịch vụ y tế.
Bộ Y tế cũng đề nghị các tỉnh, thành phố cần chủ động xây dựng.
Và triển khai song song đề án xây dựng và phát triển mạng lưới y tế cơ sở tại địa phương.
Theo đề án đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Trong phần tin quốc tế, Nga phủ nhận liên quan tới vụ đầu độc cựu điệp viên.
Mỹ tiếp tục mở rộng các biện pháp trừng phạt Nga.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã đưa ra tuyên bố chính thức phủ nhận Nga có liên quan tới sự việc này.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng việc Anh cáo buộc nước này đứng đằng sau vụ đầu.

cựu điệp viên hài mang sergei skirban là nhằm đánh lạc hướng dư luận
Trước những khó khăn trong tiến trình đàm phán Brexit với Liên minh châu Âu EU.
Tôi cho rằng vụ việc trên đã thể hiện sự tuyệt vọng của chính phủ Anh.
Đặc biệt trong thời điểm họ không thể hoàn thành lời hứa đối với người dân về vấn đề Brexit.
Bên cạnh đó, ông Lavrov cũng cho biết Nga sẽ sớm có động thái đáp trả đối với việc Anh tạm đình chỉ liên lạc ngoại giao cấp cao giữa hai bên.
Đồng thời trục xuất hơn 20 nhà ngoại giao của nước này.
Liên quan tới căng thẳng ngoại giao giữa Anh và Nga trong những ngày qua.
Chủ tịch Công đảng đối lập Anh Jeremy Corbyn đã bày tỏ hoài nghi trước những cáo buộc của chính phủ nước này đối với Moscow.
Tuy nhiên, một số lãnh đạo khác của Công đảng lại ủng hộ quan điểm của Thủ tướng Theresa May trong vụ việc trên.
Qua đó dấy lên đồn đoán về sự rạn nứt và chia rẽ trong nội bộ công đảng.
Liên quan đến tái đàm phán NAFTA, Bộ trưởng Kinh tế Mexico Ildefonso Guajardo cảnh báo.
Mexico và Canada cần phải chuẩn bị sẵn sàng cho một hiệp định thương mại tự do Bắc Mỹ thiếu vắng Mỹ.
Phát biểu trước báo giới tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Về Mỹ Latin diễn ra ở thành phố Sao Paulo, Brazil.
Quan chức Mexico khẳng định NAFTA sẽ vẫn tiếp tục giữa Mexico và Canada.
Và Mỹ sẽ phải quyết định tiếp tục hay rời khỏi hiệp định này.
Ông Guajardo nhận định lịch trình bầu cử tổng thống ở Mexico vào ngày 1 tháng 7 tới.
Và bầu cử giữa kỳ Quốc hội Mỹ vào tháng 11 có ảnh hưởng tới tiến trình tái đàm phán NAFTA.
Trong trường hợp các bên không hoàn tất tái đàm phán hiệp định vào cuối tháng 4 tới để Quốc hội hiện hành thông qua.
Nhiều khả năng việc đàm phán sẽ phải kéo dài tới cuối năm.
Vòng 8 về tái đàm phán NAFTA dự kiến sẽ lùi lại một tuần so với kế hoạch trước đó.
Và bắt đầu vào ngày 8 tháng 4 tới tại Washington, Mỹ.
Nhiều cuộc gặp bộ trưởng giữa ba bên sẽ được tiến hành nhằm đẩy nhanh tiến trình hoàn tất một NAFTA mới.
Bộ Tài chính Mỹ tuyên bố nước này đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với 19 cá nhân và 5 tổ chức của Nga.
Trong đó có các cơ quan tình báo của Moscow, vì cái gọi là can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm hai nghìn.
Và những vụ tấn công mạng.
Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin cho biết sẽ có thêm các biện pháp trừng phạt bổ sung.
Nhằm vào một số quan chức chính phủ cùng với các nhân vật nổi bật của Nga vì hành động gây mất ổn định của họ.
Ông Mnuchin không đưa ra khung thời gian cho những biện pháp trừng phạt.
vốn được ông cho là sẽ cắt đứt sự tiếp cận của các cá nhân này với hệ thống tài chính Mỹ.
Trong số các tổ chức và cá nhân của Nga bị Mỹ áp đặt trừng phạt có Cơ quan An ninh Liên bang Nga.
Các tổ chức tình báo, lực lượng đặc nhiệm và 6 cá nhân.
Cá nhân nổi bật nhất bị liệt vào danh sách trừng phạt của Washington là ông Viktorovich Prigozhin.
Người được cho là có quan hệ mật thiết với ông Putin.
Trong khi đó, nguồn tin từ Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết.
Nga đã chuẩn bị các biện pháp nhằm đáp trả lệnh trừng phạt mới của Mỹ.
Trong khi đó, Nhà Trắng cho biết trong vài tuần tới, Tổng thống Donald Trump sẽ sớm cân nhắc.
Các biện pháp trừng phạt Trung Quốc với cáo buộc Bắc Kinh vi phạm luật sở hữu trí tuệ của Washington.
Đây là một trong nhiều bước đi mà ông chủ Nhà Trắng sẽ sẵn sàng thực hiện.
Nhằm chống lại những biện pháp thương mại mà ông cho là bất công.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump đang hối thúc Trung Quốc cắt giảm 100 tỷ đô la.
Trong thặng dư thương mại của nước này với Mỹ.
Yêu cầu cắt giảm tình trạng mất cân bằng trong thương mại song phương kể trên được Washington đưa ra.
Trong bối cảnh chính quyền Donald Trump đang chuẩn bị áp thuế lên số hàng nhập khẩu trị giá 60 tỷ đô la.
Từ Trung Quốc và sẽ nhằm vào các lĩnh vực công nghệ và viễn thông, gắn với cuộc điều tra.
về quyền sở hữu trí tuệ căn cứ vào đạo luật thương mại mỹ năm một nghìn chín trăm bảy mươi bốn
1974. Vụ sập cầu vượt dành cho người đi bộ mới được lắp đặt tại trường Đại học Quốc tế Florida.
Ở Miami, bang Florida của Mỹ đã khiến ít nhất 4 người thiệt mạng.
Đây là thông báo của người đứng đầu lực lượng cứu hỏa hạt Miami đưa ra sáng nay theo giờ Việt Nam.
Các nhân chứng cho biết vụ sập cầu xảy ra vào khoảng 13 giờ 30 phút ngày 15 tháng 3 theo giờ địa phương.

Khi các phương tiện đang dừng đỗ tại đèn giao thông.
Theo giới chức địa phương và bác sĩ, có ít nhất 8 chiếc xe bị mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Và ít nhất 10 người đã được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, trong đó có hai người đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện lực lượng cứu hộ đang tìm kiếm những người còn mắc kẹt trong đống đổ nát.
Sau khi cây cầu dài 53 mét và nặng 950 tấn sập xuống tuyến đường cao tốc 8 làn đường.
Ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ cho biết sẽ tiến hành điều tra vụ việc trên.
Cây cầu mang tên Instant Bridge được bắt đầu xây dựng vào đầu năm 2000.
Nối Đại học Quốc tế Florida với thành phố Sweetwater, dự kiến sẽ được hoàn thành và đưa vào sử dụng vào đầu năm 2000.
Trung Quốc sẽ là nước tạo ra những sức mạnh trong lĩnh vực nghiên cứu trí tuệ nhân tạo trong những thập niên tới.
Và là một đối thủ đáng gờm cạnh tranh vị thế dẫn đầu trong cuộc đua nghiên cứu về lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Các chuyên gia nhận định Trung Quốc đang cạnh tranh vị thế của Mỹ để trở thành quốc gia dẫn đầu thế giới về lĩnh vực trí tuệ nhân tạo.
Mặc dù trong nhiều năm qua, Mỹ luôn là nước nổi trội, tuy nhiên Trung Quốc đang nổi lên như một lực lượng toàn cầu trong lĩnh vực này.
Tại Hội nghị trí tuệ nhân tạo 2018 vừa qua, số lượng nghiên cứu đăng ký tham gia của Trung Quốc nhiều hơn Mỹ 25%.
Trung Quốc đăng ký 1.242 nghiên cứu, trong khi Mỹ chỉ có 934 đăng ký.
Tuy nhiên, số nghiên cứu của Mỹ được chấp nhận công bố tại hội nghị cuối cùng.
Cao hơn của Trung Quốc ba bài.
Tổng số nghiên cứu của châu Âu đăng ký tham gia hội nghị không nhiều bằng số nghiên cứu của Trung Quốc.
Các chuyên gia cho rằng với lợi thế dân số lớn hơn cả dân số của Mỹ và châu Âu cộng lại.
Trung Quốc có nguồn dữ liệu khổng lồ để tiến hành các nghiên cứu.
Bản tin thời sự của truyền hình nhân dân xin được kết thúc tại đây.